Ngày nay, vai trò doanh nhân nữ đang dần trở nên quan trọng trong việc tiên phong, tạo dựng một nền sản xuất sạch, đảm bảo sức khỏe người tiêu dùng, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Đó cũng là lý do Diễn đàn Doanh nhân nữ Việt Nam năm nay lựa chọn chủ đề Phụ nữ và nền kinh tế xanh, khẳng định vai trò không thể thiếu của cộng đồng doanh nhân nữ Việt Nam vì một nền kinh tế xanh và hội nhập.
Tại diễn đàn, các diễn giả cùng các vị đại biểu và khách mời đã cùng nhau thảo luận về tiềm năng của phụ nữ trong phát triển nông nghiệp gắn với phát triển bền vững.
Chia sẻ kinh nghiệm, sáng kiến trong việc áp dụng khoa học công nghệ theo hướng thân thiện với môi trường, đồng thời khẳng định vai trò và vị thế của doanh nhân nữ trong xây dựng nền kinh tế xanh của Việt Nam.
Có thể nói, trong những năm qua, chúng ta đã quan tâm đến việc xây dựng một mô hình kinh tế bền vững, hướng đến cải thiện sức khỏe con người.
Và công bằng xã hội, đồng thời giảm thiểu những rủi ro môi trường và sự khan hiếm sinh thái.
Phụ nữ nói chung và các doanh nhân nữ nói riêng ngày càng đóng vai trò hết sức quan trọng đối với sự phát triển kinh tế xã hội của mỗi quốc gia.
Và phụ nữ cũng là người đi tiên phong trong việc thực hiện trách nhiệm xã hội và đóng góp quan trọng trong xây dựng một nền kinh tế xanh.
Theo các chuyên gia, trong những năm qua.
Kinh tế của Việt Nam đã bắt đầu quan tâm.
Đến mô hình phát triển bền vững, hướng tới cải thiện sức khỏe con người và đạt được những thành quả tốt đẹp.
Tuy còn nhiều hạn chế, nhưng nếu biết tranh thủ sự hỗ trợ về tài chính cũng như kỹ thuật, công nghệ.
Kinh nghiệm quản lý từ cộng đồng quốc tế trong lĩnh vực kinh tế xanh, tăng trưởng xanh.
Tiếp cận sớm những kiến thức xanh và công nghệ sạch của thế giới.
Thì Việt Nam hoàn toàn có thể chung tay xây dựng một nền sản xuất xanh, sạch và có một môi trường kinh doanh phát triển bền vững.
Trong đó đội ngũ nữ doanh nhân đóng vai trò rất quan trọng. Phụ nữ trong kinh doanh hay là doanh nhân nữ là một cái chủ đề hết sức là quan trọng.
Không chỉ ở Việt Nam và ở khu vực và trên thế giới. Ngày nay ở những diễn đàn lớn ở Liên Hợp Quốc hay là diễn đàn kinh tế thế giới thì người ta cũng nói rất nhiều về vai trò của phụ nữ trong điều hành và quản lý kinh tế, trong xây dựng nền kinh tế. Chính vì vậy mà có thể nói rằng người phụ nữ nói chung cũng như người phụ nữ Việt Nam, doanh nhân Việt Nam, doanh nhân nữ Việt Nam.
Đóng vai trò hết sức quan trọng trong cái việc xây dựng kinh tế và đặc biệt là khi chúng ta hướng tới một nền kinh tế xanh.
Một nền nông nghiệp xanh, một nền công nghiệp xanh và nói chung là một cái nền kinh tế ít phát thải.
Để hướng tới một nền tăng trưởng bền vững.
Bên cạnh diễn đàn doanh nhân nữ Việt Nam, các hoạt động bên lề như tổ chức gian hàng trưng bày giới thiệu sản phẩm.
Của các doanh nhân nữ Việt Nam, chương trình Gala Dinner 2015.
Mười bảy cũng đã được tổ chức, tạo cơ hội để các doanh nhân nữ toàn quốc kết nối kinh doanh.
Quảng bá sản phẩm và xây dựng thương hiệu, đồng thời là dịp để các nữ doanh nhân Việt Nam.
Thể hiện tài năng, sự sáng tạo của mình trong nghệ thuật nhân kỷ niệm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.